Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội khóa 15 đã bầu đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội khóa 14.
Giữ chức Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ lên tuyên thệ.
Với 475 trên 475 đại biểu có mặt tán thành biểu quyết thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Quốc hội.
Theo đó, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội khóa 14 Vương Đình Huệ.
Đã được bầu giữ chức Chủ tịch Quốc hội khóa 15.
Theo quy định của Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sau khi Chủ tịch Quốc hội được bầu, đã tổ chức tuyên thệ nhậm chức Chủ tịch Quốc hội.
Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc.
Trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước.
Tôi, Chủ tịch Quốc hội.
Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Xin tuyên thệ.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc.
Với nhân dân.
Với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.

Xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Phát biểu nhậm chức.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Trân trọng cảm ơn các vị đại biểu Quốc hội.
Đã tín nhiệm bầu ông giữ chức Chủ tịch Quốc hội.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa 15.
Nhấn mạnh đây vừa là vinh dự.
Vừa là trọng trách nặng nề đối với cá nhân ông.
Với cương vị Chủ tịch Quốc hội.
Tôi nguyện sẽ cống hiến hết sức mình.
Cùng Quốc hội, tập thể Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các cơ quan của Quốc hội.
Và các vị đại biểu Quốc hội.
Và phát huy truyền thống tốt đẹp 75 năm.
Quốc hội Việt Nam.
Tiếp tục đổi mới phương thức.
Nâng cao chất lượng.
Và hiệu quả hoạt động của Quốc hội.
Vì mục tiêu tối thượng.
Là phụng sự lợi ích của quốc gia.
Vì hạnh phúc của nhân dân.
Phát huy cao độ dân chủ.
Đoàn kết, pháp quyền.
Liêm chính, công khai.
Minh bạch, tăng tính chuyên nghiệp.
Không ngừng nâng cao chất lượng.
Và hiệu quả hoạt động.
Của Quốc hội cả về công tác.
Lập pháp, giám sát tối cao.
Và quyết định.
Các vấn đề quan trọng.
Của đất nước.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng nhấn mạnh.
Tiếp tục đổi mới và đẩy mạnh công tác giám sát.
Coi đây là khâu trọng tâm.
Then chốt để nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động.
Của Quốc hội. Cùng với đó là.
Tiếp tục hoàn thiện và tổ chức tốt việc lấy phiếu.
Tín nhiệm, bỏ phiếu tín nhiệm, đồng thời.
Nghiên cứu để tiếp tục hoàn thiện cơ chế.
Giám sát, lấy phiếu tín nhiệm đối với.
Những người do Quốc hội, Hội đồng nhân dân bầu.
Hoặc phê chuẩn theo định hướng nghị quyết.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Tân Chủ tịch Quốc hội khóa 15.
Cũng khẳng định việc không ngừng đổi mới.
Phương thức hoạt động và nâng cao chất lượng.
Quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Về tổ chức bộ máy và nhân sự cấp cao.
Của nhà nước về mục tiêu.
Chỉ tiêu, chính sách, nhiệm vụ cơ bản.
Phát triển kinh tế xã hội, chủ trương.
Đầu tư các chương trình mục tiêu quốc gia.
Các dự án quan trọng của quốc gia.